Hiện giá vé máy bay dịp Tết loại rẻ nhất của các hãng hàng không trên các chặng bay nội địa.
Giao động từ 399.000 đồng một chiều, thậm chí một số chặng bay chỉ vài chục nghìn đồng.
Giá vé chưa bao gồm thuế phí. Dù vé máy bay Tết đã bán được hơn một tháng.
Nhưng lượng khách đặt mua vé đã sụt giảm từ 60 đến 70% so với cùng kỳ.
Giá vé máy bay dịp Tết loại rẻ nhất của các hãng hàng không trên các chặng bay nội địa.
Giao động từ 399.000 đến 1.399.000 đồng một chiều, giá vé chưa bao gồm thuế phí.
Thậm chí một số đường bay đang được bán giá chỉ từ 18.000 đồng chưa thuế phí như Đà Nẵng, Nha Trang.
Sài Gòn Đà Nẵng, Sài Gòn Nha Trang, Sài Gòn Vinh. Còn giá vé máy bay Tết âm lịch hai nghìn.
Từ 1.800.000 đồng một chiều, chưa thuế phí với những chặng bay chính như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.